chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam. Kính thưa quý vị, mặc dù nới lỏng giãn cách từ ngày hôm nay là ngày 1 tháng 10.
Nhưng mà nếu như người dân ra đường không có lý do chính đáng sẽ vẫn bị xử lý.
Hay là chỉ thị 18 sẽ được ban hành là thông tin mà Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan.
Thông tin tại chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời vào tối ngày hôm qua 30 tháng 9.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 10, người dân có thể đi lại bình thường trong phạm vi thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân trong quá trình lưu thông cần chuẩn bị mã QR.
Di chuyển tại ứng dụng VNeID và lịch sử tiêm chủng vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh đủ điều kiện lưu thông.
Tuy nhiên, mặc dù thành phố không kiểm soát lưu thông bằng chốt cố định.
Nhưng sẽ vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động, tuần tra đột xuất ngẫu nhiên trên đường.
Và nếu khi kiểm tra, người nào ra đường không có lý do chính đáng thì vẫn bị xử lý theo quy định.
Đối với người lao động ở khu vực giáp ranh di chuyển bằng xe cá nhân lên tp hcm làm việc và ngược lại.
Thì phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện như đã được tiêm vaccine.
Có đăng ký đi đường bằng mã qr để xuất trình tại các chốt.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ phối hợp với các địa phương và doanh nghiệp.
Tổ chức xe đưa rước công nhân để đảm bảo an toàn.
Theo chia sẻ của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan.
Và hiện thành phố đang đứng trước sự lựa chọn phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế.
Đây là hai mặt trận quan trọng có mối liên hệ hỗ trợ lẫn nhau.
Khi thành phố chống dịch có hiệu quả, kiểm soát được dịch bệnh, giảm thiểu tử vong.
Sẽ tạo ra nguồn lực tác động sự phát triển của nền kinh tế.
Và để làm được điều đó, thành phố sẽ phải thực hiện một chỉ thị mới, chỉ thị 18 được ban hành.
Cùng đó, thành phố sẽ vẫn chống dịch linh hoạt.
Nhưng vẫn giải quyết việc phát triển kinh tế theo các nhiệm vụ trọng tâm.
Một là thành phố phải sống thích ứng an toàn trong môi trường có dịch.
Và tiếp tục phát triển hoạt động kinh doanh lao động.
Hai là người dân chính là chủ thể của phòng chống dịch.
Nếu không có sự góp sức của người dân, thành phố khó chống dịch thành công.
Thứ ba, vai trò của các thủ trưởng cơ quan, đơn vị doanh nghiệp đều được đề cao.
Doanh nghiệp nếu được sản xuất phải đảm bảo được các điều kiện an toàn.
Thành phố có nhiều cách hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, bản thân doanh nghiệp phải cùng cộng đồng có trách nhiệm bảo vệ thành trì của mình.
Tối ngày 30 tháng 9 tại chốt kiểm soát dịch khu vực cầu Đức Hòa, xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa.
Đã xảy ra tình trạng ùn ứ do hơn 1.000 người đi phương tiện cá nhân.
Lưu thông theo quốc lộ N2 để về quê.
Và trước tình trạng này thì ban lãnh đạo tỉnh Long An đã thuyết phục cũng như là ghi nguyện vọng của người dân.
Để phân ra các nhóm, đồng thời gửi văn bản đề nghị các địa phương phối hợp đón người dân về quê theo nguyện vọng.
Theo đó, nhóm chịu ở lại Long An sẽ được địa phương cùng thương thuyết với chủ trọ miễn phí tiền trọ trong tháng tới.
Hỗ trợ lương thực và sẽ đề nghị các doanh nghiệp tại tỉnh nhận vào làm trong giai đoạn phục hồi sản xuất đầu tháng 10.
Nhóm người dân Long An thuộc các huyện khác ngoài huyện Đức Hòa sẽ được các huyện hỗ trợ đón về.
Nhóm còn lại gồm 1.274 người thuộc các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Bạc Liêu, Hậu Giang, Trà Vinh.
Vĩnh Long, Tây Ninh, Bình Dương, Đắk Nông, Kiên Giang, Bến Tre, Tiền Giang, Sóc Trăng, Cà Mau.
Gia Lai và thành phố Cần Thơ, hiện đang vẫn ở tạm tại một điểm trường học do huyện Đức Hòa bố trí lo.
Ăn nghỉ, chăm sóc y tế tạm thời. Tuy nhiên, hiện nguyện vọng của những người này là chỉ muốn được trở về quê nhà.
Những người này đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa Covid-19 và được Long An quản lý chăm.
Sóc và xét nghiệm y tế. Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An mong các địa phương có người dân kể trên quan tâm.
Và tạo điều kiện phân công đơn vị làm đầu mối để phối hợp với các ngành chức năng của Long An tiếp.
Tục thực hiện đón người dân trở về trong khoảng thời gian từ ngày 1 cho đến ngày 5 tháng 10.
Có thể nói là công tác xét nghiệm bóc tách F0 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đi đúng trọng tâm, trọng điểm và.
Mang lại hiệu quả cao.
Khi mà chỉ trong 7 ngày, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua đợt xét nghiệm diện rộng nhanh và cũng như là thành công nhất.
Với 15 triệu lượt người được lấy mẫu và tỷ lệ dương tính là chỉ 0,1%. Và đó là thông tin mà tổng kết.
Trong báo cáo xét nghiệm diện rộng SARS-CoV-2 từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9 mà Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Ngô Minh Châu vừa ký.
Phương thức triển khai trong đợt xét nghiệm này là 2 ngày đầu xét nghiệm hết năm vùng nguy cơ vòng 1.
Hai ngày kế tiếp xét nghiệm xong vùng cam.
Và đỏ vòng 2 và 2 ngày tiếp theo xét nghiệm hết 5 vùng, vòng 3 cho vùng cam đỏ và vòng 2 cho.
Vùng xanh, cận xanh và vàng. Ngày cuối báo cáo kết quả. Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã xét nghiệm nhanh 3 lần.
Cho người dân vùng đỏ và cam và hai lần cho người dân vùng vàng, cận xanh và xanh. Để chuẩn bị nguồn.
Lực cho đợt xét nghiệm này, Thủ tướng đã chỉ đạo hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh 10 triệu kit test nhanh, 5.000 nhân.
Sự xét nghiệm với tổng lực lượng lấy mẫu là gần 14.000 người. Tổng số lượt xét nghiệm thành phố Hồ Chí Minh thực.
Hiện trong 7 ngày là 15 triệu lượt người, trung bình mỗi ngày xét nghiệm cho 2,3 triệu người. Đặc biệt.
Có ngày thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm nhanh cho hơn 3,2 triệu người. Qua đó thành phố phát hiện 35.387 ca dương.
Tính. Tỷ lệ dương tính trên tổng mẫu xét nghiệm liên tục giảm, ngày 27 tháng 9 còn 0,1%. Tại một.
Số vùng xanh tỷ lệ dương tính rất thấp, cụ thể như tại quận 7 là 0,03%, huyện Cần Giờ là 0,01%, huyện Củ Chi dưới 0,01%.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá được xét nghiệm từ ngày 21 tháng 9 là thành công nhất, xét nghiệm trên diện rộng nhất.
Với thời gian thực hiện ngắn nhất, tỷ lệ dương tính liên tục giảm ở tất cả các vùng nguy cơ.
Trước đó, từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai xét nghiệm diện rộng 6 đợt.
Cho các hộ dân theo vùng nguy cơ. Kết quả là tỷ lệ dương tính qua các đợt liên tục giảm.
Từ 3,6% đợt 1 xuống còn 1,1% ở đợt 6. Ngộ độc rượu thường gặp trong các dịp lễ Tết.
Tuy nhiên thì trong thời điểm cả thành phố giãn cách do dịch Covid-19.
Bệnh viện Thống nhất đã tiếp nhận 12 bệnh nhân bị ngộ độc rượu và hiện đã có đến 6 ca tử vong.
Đây là hai trong số những bệnh nhân bị ngộ độc rượu đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Thống Nhất.
Tuy các bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng giống say rượu, nhưng dựa vào triệu chứng lâm sàng.
Các bác sĩ đã nghi ngờ họ ngộ độc cồn công nghiệp methanol. Sau đó kết quả kiểm tra độc chất đã xác định điều này.
Methanol là một chất được sử dụng trong các hoạt động công nghiệp, có mùi tương đối giống với rượu thật là ethanol.
Khi vào trong máu, methanol chuyển thành dạng axit formic và muối format, tác động lên các cơ quan khác nhau.
Gây tổn thương suy hô hấp, suy thận, dẫn đến tử vong nếu hàm lượng trên 80 mg trên 1 dl.
Hiện bây giờ những cái bệnh nhân đã vào, đã tử vong, một số này thì điều trị được.
Thì với cái nồng độ khá cao thì có những cái bệnh nhân là chúng tôi thì thấy rằng.
Là cái nồng độ nó lên đến 160 mg trên decilit. Như vậy thì nếu mà so với cái bắt đầu cái tác dụng độc thì nó gấp 8 lần.
Gấp 8 lần. Và như vậy thì trên 80 mg trên decilit là người ta đã thấy rằng là cái tiên lượng tử vong.
Ở đây bệnh nhân mình xét nghiệm tới 160 mg trên decilit thì có nghĩa là gấp đôi cái mức mà người ta quy định.
Có khả năng tử vong rồi. Như vậy thì rất là cao.
chỉ trong vòng một tháng cuối
Tháng qua, Bệnh viện Thống nhất tiếp nhận dồn dập 12 bệnh nhân bị ngộ độc methanol nhập viện cấp cứu.
Trong tình trạng suy hô hấp, tổn thương tim mạch và huyết áp. 6 bệnh nhân trong số đó đã tử vong.
Đa số đều là lao động nghèo. Thứ nhất là nó dồn dập và nó nằm trong cái bệnh cảnh của.
Đang nhiễm Covid và sau Covid. Trong đó thì có những bệnh nhân, thì có những người mà họ kể là.
Tức là trước dịch thì họ có uống rượu rồi và từ Covid đến giờ là ngày nào cũng uống, và tới lúc đó thì gặp trúng cái.
Methanol này mà rớt luôn. Đó, thì như vậy chúng ta thấy rằng là cái việc mà Covid nó cũng sẽ ảnh hưởng lên cái đời sống xã hội.
Và trong đó có cái sinh hoạt của người dân. Và trước đây thì giống như anh Quang nói là pha cái methanol.
Trước đây thì thấy thường thường nó cũng không có đến nỗi mà nặng như thế này, không biết là vì cái chuyện mà khó khăn.
Kinh tế hay sao mà có lẽ cái pha nó pha nồng độ nhiều hơn. Do đó cái tỷ lệ tử vong chúng ta thấy rất là nhiều. Cứ mỗi.
Tâm lý bị ảnh hưởng trong giai đoạn giãn cách có thể là nguyên nhân khiến những người này thường xuyên sử dụng rượu.
Ngộ độc methanol nhẹ nhập viện sớm vẫn cứu được, nhưng uống quá nhiều, uống thường xuyên, hệ thần kinh trung ương và các cơ quan đã bị tổn thương thì sẽ rất nguy hiểm.
Do vụ việc có tính chất phức tạp nên bệnh viện Thống nhất đã báo cáo với Sở Y tế tp Hcm và cơ quan hữu quan.
Kính thưa quý vị, đồn biên phòng Cần Thạnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ một xà lan chở khoảng 150 tấn phân bón dạng tổng hợp không rõ nguồn gốc trên vùng cửa biển Cần Giờ.
Theo đó, qua công tác phối hợp giữa tổ công tác của đồn biên phòng Cần Thạnh cùng với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành tuần tra kiểm soát khu vực cửa biển Cần Giờ.
Thì phát hiện phương tiện xà lan tự hành mang biển số LA 08008 do ông Nguyễn Ngọc Sĩ, sinh năm 1971, cư ngụ tại xã Phước Đông, huyện Cần Đước, tỉnh Long An điều khiển.
Có dấu hiệu khả nghi di chuyển từ vịnh Đồng Tranh vào cửa sông Xoài Rạp, luồng Xoài Rạp.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xà lan có chở một lượng lớn phân dạng tổng hợp, không bao bì, không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Hay các giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp, nguồn gốc xuất xứ và giấy tờ liên quan đến phương tiện, thuyền viên làm việc trên tàu.
Làm việc với cơ quan chức năng, thuyền trưởng Nguyễn Ngọc Sĩ cho biết số phân bón này mua từ Bà Rịa Vũng Tàu.
Trở về tp hcm tiêu thụ nhưng không có giấy tờ nguồn gốc và hóa đơn buôn bán.
Hiện tại đồn biên phòng Long Hòa đã tiến hành kiểm tra y tế phòng dịch và lập biên bản tạm giữ tăng vật phương tiện vi phạm hành chính.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 30 tháng 9, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết Bộ Giao thông Vận tải vừa kiến nghị Bộ Tài chính.
Miễn lệ phí cấp giấy chứng nhận kiểm định đối với phương tiện cơ giới đi đăng kiểm trong thời gian đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Hiện lệ phí cấp giấy chứng nhận đăng kiểm ở mức 100.000 đồng trên xe con và 50.000 đồng trên xe tải.
Theo dữ liệu thu phí kiểm định gần đây, Cục Đăng kiểm Việt Nam ước tính.
Tổng số thu lệ phí cấp giấy chứng nhận kiểm định trong 4 tháng cuối năm 2021 khoảng 101 tỷ đồng.
Phần thu này được các trung tâm đăng kiểm nộp về ngân sách các địa phương.
Hiện đề xuất trên đang được Bộ Tài chính xem xét.
Nếu được chấp thuận, Bộ Tài chính sẽ ban hành thông tư mới có thể thực hiện miễn thu lệ phí kiểm định cho phương tiện.
Cùng với đề xuất trên, Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Bộ Tài chính chủ động xem xét.
Việc kéo dài hơn thời gian giảm phí sử dụng đường bộ đối với xe ô tô kinh doanh vận tải 30%.
Đối với xe khách, 10% với xe tải, hiện có hiệu lực đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết trước đó cũng lấy ý kiến về việc đề xuất giảm phí giá dịch vụ đăng kiểm cho phương tiện.
Từ 240.000 đồng đến 560.000 đồng trên xe tùy loại.
Tuy nhiên, hầu hết trung tâm đăng kiểm không đồng thuận do trung tâm đăng kiểm cũng hoạt động theo cơ chế giá dịch vụ.
Và thời gian qua cũng chịu ảnh hưởng gặp nhiều khó khăn do nhiều xe ô tô dừng hoạt động, không đến kiểm định.
Thậm chí có đơn vị bị thua.
Lỗ. Mặt khác, mức phí kiểm định được áp dụng từ năm 2013 nên không có lợi nhuận.
Từ tháng 10 năm 2021, hàng loạt chính sách kinh tế mới sẽ có hiệu lực như doanh nghiệp nhỏ và vừa được hưởng nhiều chính sách hỗ trợ mới.
Quy định mới về đăng kiểm ô tô, ban hành mẫu giấy xác nhận mới để mua nhà ở xã hội, cụ thể như sau.
Quy định mới về đăng kiểm ô tô.
Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 10.
Thông tư 16/2021 của Bộ Giao thông Vận tải có hiệu lực với nhiều nội dung mới liên quan đến việc đăng kiểm ô tô như.
Đi đăng kiểm không còn phải xuất trình bảo hiểm xe như quy định cũ.
Mà chỉ cần xuất trình giấy tờ về đăng ký xe hoặc giấy hẹn cấp giấy đăng ký xe.
Đồng thời, cần nộp bản chính giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới đối với trường hợp xe cải tạo.
Bốn trường hợp ô tô bị cảnh báo đăng kiểm gồm xe có khiếm khuyết, hư hỏng, kiểm định không đạt.
Xe thanh lý không có thông tin trong cơ sở dữ liệu sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu, kiểm định.
Thì đơn vị đăng kiểm sẽ xác minh sự phù hợp của xe trên cơ sở dữ liệu về đăng ký xe qua xác minh không phù hợp với xe trên thực tế.
Xe tạm nhập, tái xuất, xe vi phạm giao thông quá hạn giải quyết.
Tăng thời hạn đăng kiểm xe kinh doanh vận tải đến 9 chỗ từ 18 tháng lên 24 tháng đối với chu kỳ đầu và từ 6 tháng lên 12 tháng đối với chu kỳ tiếp theo.
Quy định riêng về mẫu tem kiểm định riêng cho xe kinh doanh vận tải và xe không kinh doanh vận tải thay vì dùng chung như quy định trước đây.
Hai, thêm trường hợp được miễn phí sử dụng đường bộ.
Điểm E khoản 5 điều 3 thông tư 70/2021 của Bộ Tài chính cũng sẽ có hiệu lực từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 10.
Đã bổ sung thêm một loại phương tiện được miễn phí sử dụng đường bộ là xe ô tô đặc trủng.
Gồm xe thông tin vệ tinh, xe chống.
Nạn, xe phòng chống khủng bố, chống bạo loạn và các xe ô tô đặc trùng khác của Bộ Công an.
Ngoài ra, các trường hợp khác vẫn được miễn phí như quy định cũ là xe cứu thương, xe chữa cháy, xe ô tô cảnh sát 113.
Có in dòng cảnh sát 113 ở hai bên thân xe, xe ô tô chuyên chở phạm nhân, xe cứu hộ, cứu nạn.
Ban hành mẫu giấy xác nhận để mua nhà ở xã hội mới.
Thêm một thông tư có hiệu lực từ ngày hôm nay, đó là thông tư 09/2021 của Bộ Xây dựng.
Hướng dẫn về việc phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Thông tư này đã bỏ yêu cầu người mua lại nhà ở xã hội phải được sở xây dựng địa phương xác nhận vào đơn đăng ký mua nhà.
Về việc người này chưa hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở xã hội.
Hỗ trợ người lao động, người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi COVID-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 116 ngày 24 tháng 9 năm 2021.
Về chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động bị ảnh.

Thời gian thực hiện việc hỗ trợ người lao động từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Và hoàn thành chậm nhất vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Đối tượng áp dụng là người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Không bao gồm người lao động đang làm việc tại cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Đơn vị vũ trang nhân dân và đơn vị sự nghiệp công lập do ngân sách nhà nước bảo đảm chi thường xuyên. 5.
Bổ sung nhiều trường hợp học sinh sinh viên được miễn học phí.
Nghị định số 81/2021 của Chính phủ về chính sách miễn giảm học phí, hỗ trợ chi phí học tập.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 năm 2021.
Trong đó, điều 15 nghị định này đã bổ sung thêm nhiều học sinh sinh viên.
Thuộc đối tượng được miễn học phí so với quy định trước đây như.
Người học chương trình trung cấp, cao đẳng mồ côi cả cha lẫn mẹ, không nơi nương tựa.
Học sinh cấp 2 ở thôn.
Bản đặc biệt khó khăn, người học các ngành nghề chuyên môn đặc thù.
Ngoài ra, mức hỗ trợ chi phí học tập tại khoản cũng tăng thêm 50.000 đồng một tháng.
So với quy định trước đây, từ 15 tháng 10 năm 2021.
Mức hỗ trợ chi phí học tập là 150.000 đồng một tháng một học sinh.
Nghị định này cũng quy định cụ thể về lộ trình tăng học phí với tất cả các cấp học.
Từ mầm non, phổ thông, đại học.
Vâng, và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.